Ban quản lý đường sắt đô thị tp hcm cho biết, đến thời điểm này, 4 trên 10 nhà ga thuộc tuyến metro số 2.
Tỷ lệ bàn giao mặt bằng toàn dự án hiện đạt hơn 70%.
Metro số 2 đi qua 6 quận, gồm quận 1, 3, 10, 12, Tân Bình và Tân Phú, với tổng diện tích giải phóng mặt bằng hơn 250.000 m2.
Quận Tân Bình có số hộ dân giải tỏa nhiều nhất với 356 hộ, trong đó 62 trường hợp giải tỏa trắng.
Toàn tuyến dài hơn 11 km, trong đó đi ngầm 9,2 km, còn lại chạy trên cao, chuyển tiếp và đường dẫn nơi sửa chữa, bảo trì tàu.
Theo kế hoạch, dự án sẽ cơ bản hoàn thành giải phóng mặt bằng trong năm nay để khởi công năm 2021 và hoàn thành khai thác năm.